Trên địa bàn toàn tỉnh Nghệ An đang có 228 cửa hàng kinh doanh xăng dầu nằm trong quy hoạch chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh hoạt động hoặc chưa có giấy phép xây dựng.
Theo chỉ đạo, đến ngày 30 tháng 6 năm 2017, các cửa hàng này phải khắc phục các tồn tại, nếu không sẽ bị xóa bỏ hoặc di rời.
Cây dầu của gia đình ông Trần Nhân, xóm Đông Lộc, xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã phục vụ tàu thuyền ngư dân vào ra Lạch Vạn gần 30 năm nay.
Vì ra đời sớm nên các cửa hàng xăng dầu ở đây đều không đảm bảo quy chuẩn, quy định của pháp luật ban hành sau này.
Đây là một trong số 22 cửa hàng nằm trong diện phải cải tạo, nâng cấp của huyện Diễn Châu. Sở.
Xây dựng ấy, thì người ta về người ta thiết kế cho mình cái bản thiết kế, trong đó là mình phải tuân thủ theo cái quy định của nhà nước để mà mình xây dựng theo cái quy chuẩn đó. Một là chuyển tẹc vô nằm riêng, hai nữa là đồng hồ riêng để chống cái vấn đề cháy nổ. Xây dựng và hoạt động từ năm 1997, cửa hàng xăng dầu thuộc Trung tâm Thương mại Tổng hợp huyện Tương Dương làm nhiệm vụ cung ứng mặt hàng dầu hỏa thắp sáng cho đồng bào dân tộc trên địa bàn.
Theo quy chuẩn hiện hành, cửa hàng không đáp ứng về diện tích kinh doanh lại nằm giữa khu dân cư, ảnh hưởng đến công tác phòng chống cháy nổ nên phải di rời trước năm 2000.
Mong rằng là các cấp là cho chúng tôi là có một cái lộ trình với có cái thời gian tương đối để thực hiện được.
Chứ yêu cầu trong năm 2017 mà phải di dời thì thật sự hơi khó cho chúng tôi, là khó thực hiện được.
Hiện nay, tồn tại của các cửa hàng xăng dầu chủ yếu ở hai dạng, ven các tuyến đường bộ và ven sông, lạch biển.
Tại huyện Diễn Châu, các cửa hàng xăng dầu ở các cảng cá đang được từng bước xử lý theo quyết định 78 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An. Còn trên đường bộ, sau quá trình mở rộng nâng cấp.
Việc giải quyết các cửa hàng xăng dầu đang gặp không ít vướng mắc do vi phạm chỉ giới hành lang giao thông.
Diện tích và độ rộng không đảm bảo, chưa kể các nội dung liên quan đến chuyển đổi mục đích sử dụng đất và phòng cháy chữa cháy.
Thì hiện nay thì cơ bản các hộ gia đình thì trong quá trình sản xuất kinh doanh thì đã cầm cố thế chấp cái bìa đất.
Thứ nhất là để rút được cái bìa đất ra để mà điều chỉnh cái nội dung thì phải có trả cái tiền đã vay.
Thứ hai nữa là sau khi mà chuyển mục đích thì cái cầm cố thế chấp nó lại không còn giá trị như đất ở.
Vấn đề các hộ gia đình bây giờ là phải xây dựng cái phương án phòng cháy chữa cháy cho mình.
Mà cái này thì tiêu chuẩn rất khắt khe.
Bây giờ phải xây dựng lại từ hồ sơ thiết kế hoàn chỉnh để được cấp cái giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh xăng dầu với góc độ là đáp ứng được phòng cháy chữa cháy.
Hiện nay, Sở Công Thương tỉnh Nghệ An đã có công văn 775 báo cáo và đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh.
Một số giải pháp để tháo gỡ cho chính quyền các huyện và chủ các cửa hàng xăng dầu.
Thứ nhất là cho lùi cái thời gian để tháo gỡ vướng mắc bằng cách đối với các cái cửa hàng ven sông lạch biển mà cung ứng dầu.
Thì sẽ xin cấp cho là cấp cái giấy phép tạm đến 31 tháng 12 năm 2020.
Thì lúc đó thì các cái hộ kinh doanh này phải là di dời mà khi đã được quy hoạch vùng.
Còn đối với các cái cửa hàng mà ở đường bộ thì cũng đề nghị là cấp giấy phép tạm cũng đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Để trong quá trình đó thì họ bắt buộc là họ phải cam kết và thực hiện để di dời hoặc cải tạo.
Các cái cửa hàng để đảm bảo đúng quy định pháp luật.
Toàn tỉnh Nghệ An hiện có trên 650 cửa hàng xăng dầu đang hoạt động.
Nhiều hơn so với con số quy hoạch đến năm 2020 là 230 cửa hàng.
Số còn lại.
Nằm trong diện phải cải tạo, nâng cấp hoặc là di rời, xóa bỏ.
Như vậy, việc giải quyết tồn tại vướng mắc đòi hỏi phải có lộ trình.
Để đảm bảo hài hòa giữa chủ cơ sở kinh doanh và lợi ích cộng đồng.